Từ 0 giờ sáng nay ngày 1 tháng 4, cuộc tổng điều tra về dân số và nhà ở với quy mô toàn quốc và lớn nhất từ trước tới nay đã chính thức bắt đầu, với sự tham gia của hơn 122.000 điều tra viên.
Thông tin chung về dân số, tình trạng di cư, hôn nhân, mức độ sinh, chết và phát triển dân số, tình trạng lao động, việc làm, tình trạng về nhà ở và nhiều nội dung thông tin khác sẽ được Tổng cục Thống kê tiến hành thu thập.
Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 nhằm thu thập thông tin cơ bản về dân số và nhà ở, phục vụ công tác nghiên cứu, phân tích quá trình phát triển dân số và nhà ở trên toàn bộ lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đáp ứng nhu cầu thông tin đánh giá kết quả thực hiện các kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2011-2020 và xây dựng chiến lược và các kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn.
Phục vụ công tác giám sát thực hiện nghị quyết của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Thời gian thu thập thông tin của cuộc tổng điều tra là 25 ngày, bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 năm 2019. Kết quả sơ bộ được công bố vào tháng 7 năm 2019. Kết quả điều tra mẫu được công bố vào quý 4 năm 2019. Kết quả điều tra toàn bộ được công bố vào quý 2 năm 2020.
các báo cáo phân tích chuyên đề công bố vào quý bốn hai nghìn hai mươi các báo cáo phân tích chuyên đề công bố vào quý bốn hai nghìn hai mươi